Người tham gia giao thông đi ngược chiều, thậm chí là đi tràn lên vỉa hè.
Bất chấp việc xử lý của các lực lượng chức năng, thực trạng này đã và đang diễn ra trên nhiều tuyến đường.
Tại thành phố Hà Nội, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trên tuyến đường vành đai 3.
Giờ cao điểm tại tuyến đường vành đai 3, hướng từ đường Nguyễn Xiển về Linh Đàm.
Bất chấp biển cấm, hàng chục xe máy nối đuôi nhau đi ngược chiều.
Chỉ khi lực lượng chức năng có mặt thì người tham gia giao thông chống đối theo nhiều cách.
Như cách của người đàn ông này.
Và khi bị cơ quan chức năng xử lý thì họ tìm đủ lý do để biện minh cho hành vi vi phạm của mình.
Các ngõ gần đó. Và thứ hai nữa là người ta lại quay đầu và đi theo hướng của mình nhưng dẫn ra rất là nguy hiểm. Thì khi quay đầu thì sẽ không quan sát được cái chiều đi chính, sẽ dẫn đến tai nạn. Chỉ vì sự thuận tiện, nhanh chóng mà quên đi sự nguy hiểm cho chính mình.
Và cho các phương tiện tham gia lưu thông đi đúng chiều.
Thực trạng này đang diễn ra hàng giờ, hàng ngày.
Có tới hàng trăm phương tiện đi ngược chiều tại khu vực này.
Đó cũng là hàng trăm mối nguy hiểm rình rập.
Thứ nhất là cái lượng người tham gia giao thông đông.
Dẫn đến ùn tắc, người dân thì lại ùn sang phía bên đi ngược chiều và đi thêm hè thì cũng là đông.
Lực lượng cảnh sát giao thông và lực lượng cảnh sát trật tự phường thì quân số thì ít.
Cũng không thể nào giải quyết ngay một lúc được số lượng người đông như vậy.
Đi ngược chiều là vi phạm luật giao thông.
Theo Nghị định 100 mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Với hành vi đi xe máy ngược chiều, người vi phạm sẽ bị xử phạt từ 1 đến 2 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 1 đến 4 tháng.
Đây là một mức xử phạt.
Khá nặng nhưng dường như chưa đủ sức răn đe.